được biết cuối năm hai nghìn mười sáu minh quen biết với một đối tượng trên đệ bàn xã yerkarai huyện yergarai
sau khi nhận vận chuyển hơn mười kg thuốc nổ về thành phố pleiku giao cho bích với số tiền hai triệu đồng minh được trả tiền công bảy trăm linh đồng

khi mà ngoài thì tôi chỉ nghĩ là buôn bán kiếm lời thôi tôi cũng không nghĩ đến cái hậu quả

qua đây tôi khuyến cáo đến người dân nếu phát hiện các loại tội phạm liên quan đến vũ khí quân dụng mật liệu nổ không có hỗ trợ

Điều tra, làm rõ các vụ án đang thụ lý và làm rõ các tổ chức cá nhân liên quan để đưa ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Qua đây tôi khuyến cáo đến người dân nếu phát hiện các loại tội phạm liên quan đến vũ khí quân dụng, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, đề nghị là báo ngay cho cơ quan công an.